Thưa quý vị và các bạn, ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, thời tiết miền Bắc vẫn duy trì được tiết trời mát mẻ.
Thậm chí nhiều nơi đã có mưa do trên mực 5.000 m có một vùng hội tụ gió di chuyển từ Thượng Lào sang.
Dự báo trong tối và đêm nay, vùng hội tụ gió này sẽ di chuyển từ phía Tây sang phía Đông.
Vì thế Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Riêng khu vực vùng núi phía Bắc, nơi có hội tụ gió mạnh nên sẽ có mưa khá.
Sang ngày mai miền Bắc có nắng mây đan xen, mức nhiệt độ chưa tăng mạnh.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai sẽ tăng lên mức từ 29 đến 32 độ, riêng một số nơi ở phía Tây có thể cao hơn.
Với miền Trung trong ngày mai, khi vùng áp thấp phía Tây hoạt động mạnh hơn, hình thành nên hiệu ứng gió phơn.
Nền nhiệt miền Trung sẽ tăng lên mức từ 32 đến 35 độ.
Số điểm xảy ra nắng nóng cũng sẽ xuất hiện nhiều hơn ở các huyện vùng núi phía Tây.
Khu vực từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Trị.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trời vẫn không mưa, có nắng từ sớm.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Và nóng vẫn xảy ra ở một số nơi.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ từ 34 đến 37 độ.
Ở Nam Bộ, xâm nhập mặn còn có xu thế tăng dần và đạt mức cao nhất vào cuối tuần.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong những ngày tới.
Độ mặn với ranh mặn 4 gram trên lít có khả năng như sau.
Sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây, phạm vi xâm nhập mặn từ 80 đến 125 km.
Sông Cửa Tiểu, Cửa Đại, phạm vi xâm nhập mặn từ 50 đến 55 km.
Sông Hàm Luông, phạm vi xâm nhập mặn từ 60 đến 75 km.
Sông Cổ Chiên, sông Hậu, phạm vi xâm nhập mặn từ 35 đến 40 km.